Sau rất nhiều vụ cháy lớn là lời cảnh báo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vào tối ngày hôm qua lại có thêm một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà 3 tầng thuộc thị trấn Trâu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt để khống chế ngọn lửa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Gia Lâm đã xuất hai xe chữa cháy.
Đồng thời lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Long Biên.
Chi viện một xe chữa cháy và một xe thang tới hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Sau 20 phút, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Theo công an huyện Gia Lâm, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy là do chập điện tại phòng ngủ của ngôi nhà này.
Nguyên nhân và thiệt hại tài sản đang được công an huyện Gia Lâm điều tra làm rõ.